Kính thưa quý vị và các bạn, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật vừa xuất bản cuốn sách của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng. Cuốn sách gồm 31 bài phát biểu, bài viết và trả lời phỏng vấn của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, nhất là Đại hội lần thứ 12 đến nay.
Cuốn sách được sắp xếp làm hai phần. Phần thứ nhất, một số bài phát biểu, bài viết và trả lời phỏng vấn của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống tham nhũng.
Phần thứ hai, phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại một số phiên họp Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Nội dung cuốn sách cho thấy những kết quả đạt được về công tác phòng chống tham nhũng là rất lớn và quan trọng.
Song như đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhiều lần nhắc nhở, phòng chống tham nhũng là công việc đầy chông gai, khắc nghiệt, đòi hỏi sự kiên trì, làm liên tục, lâu dài.
Những bài phát biểu và bài viết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho thấy những kinh nghiệm, những kết quả đạt được, nhất là sự chỉ đạo rất trách nhiệm.
Trách nhiệm sâu sát, quyết liệt của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng là cơ sở để chúng ta tin tưởng rằng.
Cùng với quyết tâm của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, công tác phòng chống tham nhũng những thời gian tới sẽ tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực hơn nữa.
Ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng, góp phần xây dựng Đảng ta, nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh vì uy tín của Đảng, vì sự phát triển của đất nước, vì ý nguyện và hạnh phúc của nhân dân.